Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Ngọc Dầu, 16 tuổi và Đoàn Trọng Nghĩa cùng chú tại tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, Dầu và Nghĩa điều khiển thuyền trên tuyến sông Cổ Chiên.
Nhằm mục đích tìm sơ hở trên các xà lan thì ra tay trộm cắp.
Khi đang thực hiện hành vi thì các đối tượng bị bà Huỳnh Kim Phượng.
Chủ xà lan phát hiện chi hô, Dầu và Nghĩa liền truy đuổi và dùng dao không chế bà Phượng.
Rồi lục lấy một điện thoại di động.
Cho đến khi bị chồng bà Phượng phát hiện chi hô, hai đối tượng mới tháo chạy.
Ngoài vụ cướp trên, cả hai khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm điện thoại.
Và một vụ trộm kết sắt trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Liên quan đến vụ cướp tài sản manh động tại địa bàn phường Vạn Phúc.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Vụ việc do một nhóm gồm 7 đối tượng.
Ở độ tuổi khoảng 14 đến 19 thực hiện. Khi bị phát hiện, các đối tượng đã dùng dao tấn công người dân.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ Lê Đức Quyền, sinh năm 2007, ở thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Cầm đầu nhóm đối tượng trên đã từng gây ra nhiều vụ việc trên địa bàn quận Hà Đông và địa bàn lân cận.
Hiện cả nhóm đã được di lý về công an quận Hà Đông phục vụ công tác điều tra.
Sáu người thương vong, trong đó có 4 người tử vong là hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi một xe tải chở gỗ va chạm với hai xe máy trên tuyến quốc lộ 49 qua địa bàn huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày mười tháng 8, một chiếc xe tải chở gỗ keo tràm chạy hướng A Lưới về thành phố Huế.
Bất ngờ va chạm với hai xe đi cùng chiều.
Hai người trên xe máy chết tại chỗ, hai người bị thương nặng.
Trong khi đó, tài xế và phụ xe tải bị rơi xuống vực sâu.
Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy đưa hai nạn nhân bị rơi xuống vực vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng cả hai đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ hai thanh niên tàng trữ số lượng lớn ma túy do công an thành phố Đà Lạt triệt phá vào ngày 8 tháng 8.
Một người dân tại thành phố Đà Lạt đã xác định là một đối tượng trong nhóm từng đến cơ sở lưu trú của mình.
Nên đã tố giác với cơ quan công an.
Qua đó lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ thêm một số lượng lớn ma túy.
Được đối tượng cất giấu tại đây.
Theo đó, sau khi truyền hình Công an Nhân dân thông tin về vụ việc.
Công an thành phố Đà Lạt bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Minh Hậu và Nguyễn Phạm Anh Khoa.
Về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chân ma túy.
Một người dân trên địa bàn thành phố Đà Lạt xác định đối tượng là Nguyễn Phạm Anh Khoa.
Từng ra vào cơ sở lưu trú của mình nên đã chủ động liên hệ ngay với cơ quan công an.
Tiến hành khám xét nơi lưu trú của đối tượng Khoa, công an thành phố Đà Lạt đã phát hiện và thu giữ thêm 299 viên ma túy tổng hợp.
Và gần 300 gram ketamin được đối tượng cất giấu tại đây.
Đối tượng Khoa khai nhận toàn bộ số ma túy được mua tại tp hcm về.
Để bán cho những con nghiện có nhu cầu nhưng chưa kịp tẩu tán thì đã bị bắt giữ.
Từng có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ra tù không có việc làm ổn định, bị bạn bè xấu lôi kéo.
Đào Văn Linh sinh năm 1988, trú tại thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã rơi vào nghiện ma túy.
Để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân, Linh đã tiếp tục phạm tội.
Và lần này, mục tiêu mà đối tượng nhắm đến là các em nhỏ.
Cuối tháng 7 đến nay, Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc nhận được đơn trình báo của gia đình các cháu nhỏ.
Ở địa bàn xã Tuân Chính, Kim Xá, Tam Phúc, thị trấn Thổ Tang, thị trấn Vĩnh Tường.
Về việc con em họ bị một đối tượng là nam giới đeo khẩu trang, điều khiển xe mô tô không gương.
Cướp và cướp giật dây chuyền bạc khi đang chơi ở đường ngõ không có người trông giữ.
chú ấy tháo dây chuyền của bạn duy anh cháu quay đầu xe lại chú ấy cướp của cháu sợi dây chuyền bảng
Xong rồi cháu quay đầu xe lại. Thế.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Vĩnh Tường đã khẩn trương chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện tập trung lực lượng, nhanh chóng điều tra xác minh.
Làm rõ thủ phạm gây án, sớm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Quá trình điều tra, công an huyện Vĩnh Tường đã làm rõ và bắt giữ Đào Văn Linh.
Trú tại thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, chính là thủ phạm gây ra các vụ cướp.
Và cướp giật dây chuyền bạc của các cháu nhỏ trên địa bàn huyện.
Bản thân Đào Văn Linh là đối tượng nghiện, đã có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, hai tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và đánh bạc.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy, Linh đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Các con mồi mà đối tượng nhắm đến là những em nhỏ không có người trông coi, có đeo trang sức quý giá.
Bản thân là người nghiện ma túy đã lâu, do không có công ăn việc làm ổn định.
Nên trong thời gian gần đây tôi đã nảy sinh ý định là đi cướp giật dây chuyền của các cháu nhỏ.
Để lấy tiền để tiêu xài, mua ma túy để sử dụng.
Đấu tranh mở rộng, đến nay, cơ quan công an huyện Vĩnh Tường đã làm rõ.
Nguyễn Văn Linh gây ra 11 vụ cướp và cướp giật tài sản.
Của các cháu nhỏ tại các địa bàn Vĩnh Tường, Yên Lạc, Bình Xuyên, Sông Lô, Lập Thạch.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đào Văn Linh về tội cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Quá trình điều tra vụ án thì đối tượng khai nhận là đối tượng lựa chọn các cháu nhỏ.
Đeo các dây chuyền vàng hoặc bạc để thực hiện các hành vi gọi là cướp giật tài sản.
Vì các cháu nhỏ này là không có sức kháng cự khi các đối tượng thực hiện hành vi.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo việc các gia đình làm đẹp cho con.
Bằng việc đeo trang sức khi ra ngoài đường hoặc đi học không có người giám sát bên cạnh.
Chính là nguyên nhân mang đến những hiểm nguy cho các cháu nhỏ.
Các cháu chưa đủ khả năng phân biệt hoặc kháng cự với kẻ xấu.
Hậu quả có thể chỉ bị mất tài sản, song nghiêm trọng hơn là có thể chịu thương tật khi bị cướp giật trang sức.
Không ít trẻ đã bị sang chấn tâm lý, khủng hoảng tâm thần sau khi bị cướp giật.
Vì thế, các bậc phụ huynh không nên cho trẻ đeo trang sức để tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra. Mở đầu bản tin là tin mới nhất về cơn bão số 2. Vào đêm qua, bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đến sáng sớm nay thì áp thấp nhiệt đới đã đổ bộ đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng. Do hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới, dự báo trong ngày hôm nay, các
Tỉnh miền Bắc, Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa lớn. Từ chiều tối và đêm qua, một số nơi đã có mưa to như là Cô Tô, Ba Chẽ, Quảng Ninh, Mẫu Sơn, Lạng Sơn và Kiến An, Hải Phòng đều trên 100 mm.
Đợt mưa này sẽ kéo dài trong ít nhất 2 ngày tại Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngộ độc rượu đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến hai người tử vong và 6 người khác phải nhập viện cấp cứu xảy ra vào ngày 3 tháng 8 tại tp Hcm.
Theo Bệnh viện Nhân dân Gia Định thì trong số 8 nạn nhân ngộ độc rượu.
Các xét nghiệm cho thấy là các nạn nhân đều có nồng độ methanol trong máu rất cao.
Vâng, thực trạng này tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo tình trạng ngộ độc methanol xảy ra trong thời gian qua. Và.
Theo quy định thì khi sản xuất kinh doanh hóa chất có chứa methanol.
Phải thực hiện thủ tục xin cấp giấy phép kinh doanh hóa chất hạn chế.
Tuy nhiên thì trên thực tế việc kinh doanh methanol vẫn diễn ra khá phổ biến.
Và người dân vẫn dễ dàng mua được chất này để sử dụng. Methanol là cồn công.
Nghiệp có độc tính rất cao, methanol dung nạp trong cơ thể được chuyển hóa thành formaldehyde và formic acid, gây toan chuyển hóa máu, tổn thương đa cơ quan như não bộ, mắt, dây thần kinh, thị giác, gan và thận. Người ngộ độc methanol sẽ có các triệu chứng đau đầu, chóng mặt, ý thức lơ mơ, mù hoặc mù vĩnh viễn, hôn mê sâu, suy đa tạng, thậm chí tử vong nếu không được cấp cứu điều trị giải độc kịp thời.
Hiện không khó để có thể mua được methanol trên thị trường.
Nhiều trang thương mại điện tử liên tục giao bán.
Chỉ cần có nhu cầu là người mua muốn bao nhiêu cũng được đáp ứng.
Giá giao động từ 50 đến 100 nghìn đồng trên 10 lít.
Mặc dù cồn methanol là chất thuộc danh mục hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Rõ ràng ngoài những hệ lụy ngộ độc do uống phải rượu không rõ nguồn gốc.
Rượu có chứa methanol thì tình trạng người dân lạm dụng rượu bia không chỉ gây ảnh hưởng tới sức khỏe bản thân.
Mà còn gây nhiều hệ lụy cho xã hội như tai nạn giao thông hay là các vụ gây rối trật tự công cộng.
Do vậy, hạn chế sử dụng rượu bia và sử dụng sản phẩm có nguồn gốc là cách bảo vệ bản thân mà mỗi chúng ta có thể làm.
Tra các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu, đồ uống có cồn trên địa bàn để nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu bia, đồ uống có cồn kém chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, không đảm bảo an toàn thực phẩm.